Trọng, trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 14 của Đảng đã chủ trì phiên họp đầu tiên của tiểu ban nhân sự. Tham dự phiên họp có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên tiểu ban, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban.
Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú, các đồng chí thành viên tổ giúp việc của tiểu ban. Tại hội nghị lần thứ 8 tháng 10 năm 2023, Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định thành lập 5 tiểu ban chuẩn bị Đại hội 14 của Đảng.
Trong đó có tiểu ban nhân sự để chuẩn bị nhân sự Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nhân sự lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước nhiệm kỳ tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết đây là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược, là tinh hoa của Đảng.
Đòi hỏi phải thật sự vững vàng, có đủ bản lĩnh, phẩm chất, trí tuệ và có uy tín cao để giải quyết những công việc ở tầm chiến lược, xử lý kịp thời, đúng đắn, có hiệu quả những tình huống phức tạp có quan hệ đến sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước, sự sống còn của chế độ.
Tổng Bí thư nhấn mạnh việc xây dựng Ban Chấp hành Trung ương khóa 14 phải đảm bảo các yêu cầu sau đây.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 14 phải là một tập thể thật sự đoàn kết, trong sạch, vững mạnh, thống nhất cao ý chí và hành động, có bản.
Lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức trong sáng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, có tầm nhìn chiến lược, có trí tuệ, tư duy đổi mới sáng tạo.
Tiêu biểu cho toàn Đảng về tính chiến đấu, tính kỷ luật, gắn bó mật thiết với nhân dân, quy tụ được sự đoàn kết thống nhất trong toàn Đảng, toàn dân, đủ uy tín, năng lực lãnh đạo đất nước trong giai đoạn phát triển mới.
Việc giới thiệu nhân sự nói chung phải trên cơ sở quy hoạch, giữ vững nguyên tắc, quy chế quy định, phát huy trách nhiệm, dân chủ, công khai, minh bạch, khách quan.
Lấy phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, trình độ các mặt, uy tín và hiệu quả công tác làm căn cứ tiêu chí cơ bản để đánh giá, lựa chọn, bố trí cán bộ phù hợp với công việc, chống các biểu hiện cơ hội, tham vọng quyền lực, vận động cá nhân, cục bộ, phe cánh, lợi ích nhóm.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 14 của Đảng không chỉ là nhiệm vụ của tiểu ban nhân sự, của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của Ban Chấp hành Trung ương, mà là nhiệm vụ quan trọng của cả hệ thống chính trị.
Phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội 14 của Đảng.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan đơn vị, nhất là người đứng đầu và ở những nơi có cán bộ tham gia quy hoạch cán bộ cấp chiến lược được giới thiệu tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Phải chịu trách nhiệm trước tiểu ban nhân sự, trước Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương về nhân sự do mình đề xuất, giới thiệu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu phải chống tư tưởng cục bộ, địa phương, thân quen, cánh hậu, lợi ích nhóm.
Tránh cách làm giản đơn, tùy tiện, vô nguyên tắc.
Phải bằng mọi biện pháp dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng, không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất, đạo đức.
Vướng vào tham nhũng, chạy chức, chạy quyền, gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ Vương quốc Thái Lan tại Việt Nam Nikorndej Balankura đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đại sứ Nikonde Balankura đã.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp của ngài đại sứ.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược tăng cường giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan nói riêng.
Trong hợp tác phòng chống tội phạm, hai bên tích cực trao đổi thông tin, phối hợp xác minh truy bắt các đối tượng phạm tội từ nước này lẩn trốn sang nước kia.
Sẵn sàng đáp ứng các yêu cầu hỗ trợ của nhau, thường xuyên ủng hộ nhau và tích cực tham gia có trách nhiệm trong khuôn khổ hợp tác đa phương về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như SOMTC, AMMTC, ASEAN APOL, Interpol.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Thái Lan lên tầm cao mới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục triển khai có hiệu quả cam kết lãnh đạo cấp cao hai nước trong việc phối hợp ngăn chặn không để cho cá nhân, tổ chức lợi dụng lãnh thổ nước này hoạt động chống phá nước kia.
Triển khai có hiệu quả các cơ chế hợp tác, các văn bản đã ký kết và quan tâm thúc đẩy đàm phán, ký kết các văn kiện pháp lý quan trọng khác là cơ sở duy trì cơ chế hợp tác đã có, cụ thể là hiệp định về dẫn độ, hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Đại sứ Nikorndej Balankura bày tỏ trân trọng và chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam và Đại tướng Tô Lâm đã dành những tình cảm tốt đẹp nhất cho đất nước Thái Lan cũng như cho cá nhân ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam vừa qua.
Ngài đại sứ chúc mối quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Thái Lan ngày càng phát triển, khẳng định sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị nào sẽ tiếp tục quan tâm thúc đẩy đưa mối quan hệ này ngày càng sâu sắc, bền chặt.
Nhằm đánh giá tình hình kết quả 3 năm thực hiện kế hoạch 131 của Bộ Công an về phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, vào chiều ngày hôm nay, hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác này đã được tổ chức tại Hà Nội. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị có Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Trưởng ban chỉ đạo kế hoạch 131 Bộ Công an và các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thượng tướng Lương Tam Quang, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, trong tổng thể các mặt công tác phòng chống tội phạm thì phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia luôn là một trong những trọng tâm ưu tiên hàng đầu, bởi loại tội phạm này có mức độ nguy hiểm cao hơn nhiều so với các loại tội phạm khác.
Từ sự chỉ đạo đồng bộ bài bản của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt sáng tạo các giải pháp đấu tranh và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận tập trung đánh giá kết quả tình hình, sự chuyển hướng của tội phạm từ truyền thống sang hoạt động sử dụng công nghệ cao, hoạt động trên không gian mạng, từ kiến nghị các giải pháp cụ thể, những kinh nghiệm để phổ biến, nhân rộng.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương bám sát chỉ thị và phương án nghiệp vụ của Bộ đã đề ra, cần xác định công tác phòng chống tội phạm có tổ chức là nhiệm vụ quan trọng được thực hiện quyết liệt, kiên trì, liên tục lâu dài và tuyệt đối không được chủ quan.
Đồng chí nêu rõ, nơi nào để tội phạm phức tạp sẽ xem xét trách nhiệm và điều chuyển công tác người đứng đầu.
Đồng chí cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương kết hợp chặt chẽ, làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội, giải quyết tốt các tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, chuyển đổi số trong lực lượng công an, góp phần thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
đồng chí nêu rõ nơi nào để tội phạm phức tạp sẽ xem xét trách nhiệm và điều chuyển công tác người đứng đầu

đồng chí nêu rõ nơi nào để tội phạm sẽ xem xét trách nhiệm và điều chuyển công tác người đứng đầu
Dân số. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương cần quyết tâm hơn trong lãnh đạo chỉ đạo, đồng thời tập trung giải quyết từng vấn đề cốt lõi để thúc đẩy đề án 06, chuyển đổi số trong công an nhân dân.
Cụ thể, giám đốc công an các địa phương thực hiện rà soát, hệ thống hóa và kiểm tra việc thực hiện văn bản quy phạm pháp luật tại địa phương, hoàn thành xây dựng trình cấp có thẩm quyền, ban hành các văn bản pháp luật còn tồn đọng.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị Giám đốc Công an các địa phương tăng cường phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và các nhà trường tổ chức tập huấn bằng các hình thức phù hợp để đảm bảo chất lượng cán bộ phục vụ công tác đúng đủ sạch sống của dữ liệu, giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực cư trú tại cơ sở nhằm đẩy mạnh cung cấp nhiều hơn nữa các tiện ích của đề án 06 và chuyển đổi số ngành công an cho xã hội.